Vào lúc 10 giờ ngày 14 tháng 1 năm 2017, tổ công tác cụm trinh sát số 1, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam phát hiện một tàu vận tải có dấu hiệu vi phạm.
Qua kiểm tra xác định, tàu vận tải mang biển hiệu Việt Hưng 28 QN 8096 đang vận chuyển khoảng hơn 1.000 tấn than cám.
Trên tàu có 8 thuyền viên, ông Bùi Xuân Trường, quê quán Tam Nông, tỉnh Phú Thọ làm thuyền trưởng và đại diện tàu.
Tại thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng không xuất trình được hóa đơn chứng từ hợp pháp của số than trên.
Hiện nay, cụm trinh sát số 1 đã bàn giao cho Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 1 tiếp tục xác minh và xử lý theo quy định của pháp luật.